Tại nhà triển lãm 45 Tràng Tiền, Hà Nội cũng đã diễn ra triển lãm Hội họa Trần Quốc Khánh, những điều còn lại.
Điều đặc biệt, đây là triển lãm đầu tay của một họa sĩ chưa từng qua trường lớp đào tạo bài bản.
Chưa từng triển lãm bất kỳ một bức tranh nào trong đời.
Nhưng đáng tiếc là tác giả của những bức tranh này lại không còn nữa.
Khi đi lạc vào không gian triển lãm của người họa sĩ này.
Người xem sẽ được chiêm ngưỡng những tác phẩm hội họa chân thực đến từng chi tiết.
Phản ánh chân thực con người, tính cách của một họa sĩ có tài nhưng đoàn mệnh.
Dù là cái tên mới mẻ trong giới mỹ thuật, nhưng những điều anh để lại qua các bức họa.
Như chạm đến được một phần tâm hồn muôn thuở của con người, là nhu cầu cho sự bình an và giản dị.
Vui sống và cùng đó là việc nâng niu bình thản mỗi thứ mắt ta chạm tới mỗi ngày.
Triển lãm trưng bày gần 150 bức tranh là 1/3 số tranh Trần Quốc Khánh.
Đã vẽ trong thời gian từ năm 2000 tới năm 2015 và mở cửa trong vòng 5 ngày.
từ ngày mùng chín